According to AP News, however, the nation did not mention how many vaccines they have purchased, nor when the vaccination would begin. Tiêm phòng vaccine COVID-19 đối với một số vị trí công tác trong các bệnh viện vì sự an toàn của bệnh nhân và các nhân viên y tế. Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay cho biết Hàn Quốc đang cân nhắc trở thành một thành viên của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP nhằm đa dạng hóa thị trường xuất khẩu của nước này.
Tổng thống Moon Jae-in nhấn mạnh sự cần thiết của việc tăng cường thương mại để chuẩn bị cho giai đoạn hậu đại dịch COVID-19.
Ông nêu rõ đa dạng hóa thị trường là nhiệm vụ cần thiết và chính phủ sẽ tiếp tục xem xét gia nhập CPTPP.
Tổng thống Moon Jae-in cũng chỉ rõ vũ khí mạnh nhất chống chủ nghĩa bảo hộ chính là cạnh tranh toàn cầu nhằm tạo ra các sản phẩm có chất lượng.
Ông cam kết thúc đẩy năng lực cạnh tranh của lĩnh vực sản xuất, tập trung vào ba ngành mới gồm y sinh, chất bán dẫn và ô tô thế hệ mới.
Vào tuần này, những người đoạt giải Nobel năm nay sẽ nhận giải thưởng tại quê nhà sau khi các nhà tổ chức hủy lễ trao giải thưởng truyền thống tại Thụy Điển và Na Uy.
Năm nay là năm đầu tiên kể từ năm 1956, bữa tiệc truyền thống tháng 12 của quỹ Nobel buộc phải hủy bỏ do đại dịch COVID-19.
Những người đoạt giải Nobel năm nay sẽ không đến Stockholm hay Oslo để nhận chứng chỉ và huy chương, mà sẽ nhận những vinh dự này ở nước của họ.
Thay vì buổi lễ trao giải truyền thống tại Stockholm, một buổi lễ được phát sóng trực tiếp không có khán giả sẽ được tổ chức tại tòa thị chính Stockholm ngày

Các hoạt động hoàn tất dự án Dòng chảy phương Bắc 2 dự kiến vẫn sẽ được tiếp tục, bất chấp sự phản đối của Mỹ đối với đường ống dẫn khí đốt từ.

những người đoạt giải nobel năm nay sẽ được phát sóng trực tiếp không có khán giả sẽ được tổ chức tại tòa thị chính stockholm ngày mười tháng mười hai

Nhà chức trách Đức đã bật đèn xanh cho tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga cùng các đối tác châu Âu tiếp tục thi công 2,6 km đường ống từ nay cho tới cuối năm.
Nhưng con số này quá ít để hoàn thành dự án. Cần phải đặt nốt 160 km đường ống nữa thì dòng chảy phương Bắc 2 mới được khơi thông, vận chuyển dòng khí hóa lỏng chảy từ Siberia của Nga sang châu Âu.
Mỹ liên tục giám sát chặt chẽ dự án này, với lo ngại nó sẽ khiến EU phụ thuộc vào nguồn năng lượng từ Nga, ảnh hưởng đến triển vọng xuất khẩu khí hóa lỏng từ Mỹ sang lục địa già.
Tháng 12 năm 2019, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký lệnh trừng phạt các công ty tham gia dự án dòng chảy phương Bắc 2, khiến các nhà thầu liên quan bị đóng băng tài sản và thu hồi thị thực Mỹ.
Cuối tuần trước, các nhà lập pháp Mỹ tiếp tục thông qua dự thảo ngân sách quốc phòng cho năm 2021, trong đó mở rộng các biện pháp trừng phạt đối với hệ thống đường ống dòng chảy phương Bắc 2.
Việc Mỹ áp dụng các lệnh trừng phạt ngoài lãnh thổ của họ là vi phạm luật pháp quốc tế.
Ủy ban châu Âu sẽ sớm đưa ra một kế hoạch nhằm củng cố quyền kinh tế và tài chính của châu Âu.
Giúp giảm thiểu tác động tiềm tàng từ các lệnh trừng phạt ngoài lãnh thổ của Mỹ.
Với các nước thành viên và doanh nghiệp của khối.
Moscow sẽ làm mọi cách để bảo vệ lợi ích của mình trong việc triển khai dự án dòng chảy phương Bắc 2.
Cũng như bảo vệ lợi ích của các dự án thương mại quốc tế.
Ba Lan, Ukraine và các nước Baltic cũng phản đối quyết liệt đường ống này.
Vì lo ngại dự án sẽ làm tăng sự phụ thuộc của châu Âu vào nguồn cung cấp năng lượng từ Nga.
Việc mở rộng trừng phạt với dự án này cũng có thể khiến chính quyền kế nhiệm của Mỹ thêm phần khó.
Xử. Dự án dòng chảy phương Bắc 2 rất có thể trở thành vấn đề hóc búa với chính quyền tương lai của ông Joe Biden.
Một mặt, Mỹ sẽ vẫn gây áp lực lên đường ống này.
Một mặt, ông Biden đã cam kết vực dậy quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Vốn chịu nhiều tổn thương dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Ban đầu, dự án dòng chảy phương Bắc 2 dự kiến hoàn tất vào cuối năm 2020.
Nhưng sau đó bị ngưng trệ do các đòn trừng phạt.

Bối cảnh Mỹ quyết liệt gây trở ngại, nhưng với những tác động to lớn từ dòng chảy phương Bắc 2.
Trong việc giúp giao dịch mua bán khí đốt giữa EU và Nga ổn định hơn.
Các bên liên quan chắc chắn sẽ không dễ dàng nhượng bộ.
Theo một nghiên cứu vừa được công bố, tội phạm mạng là nguyên nhân khiến nền kinh tế toàn cầu.
Thiệt hại hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ trong năm 2020, tăng hơn 50% kể từ năm 2018.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Nghiên cứu chỉ ra thiệt hại do các hoạt động trực tuyến phi pháp gây ra.
Tương đương với hơn 1% sản lượng kinh tế toàn cầu, cùng nhiều tác động nghiêm trọng khác không thể tính bằng tiền.
Nhóm nghiên cứu lưu ý các loại hình tấn công mạng gồm gửi mã độc tống tiền.
Tấn công mạo danh, chiếm đoạt email doanh nghiệp, cài phần mềm gián điệp và trộm tiền ảo.
Đang có xu hướng gia tăng. Nguyên nhân được cho là do điều kiện bảo mật giảm khi nhiều người.
Phải làm việc từ xa, không phải tại công sở.
Nhiều nguồn tin cũng cho biết tin tặc đang có ý định tấn công chuỗi cung ứng vaccine phòng COVID-19.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa công bố một báo cáo đầy tham vọng, nhấn mạnh các ưu tiên.
Về khoa học của phi hành đoàn tham gia sứ mệnh Artemis 3 đưa con người lên mặt trăng vào năm 2024.
Một trong các mục tiêu của Artemis 3 là mang về trái đất tổng khối lượng 85 kg mẫu vật bề mặt.
và dưới bề mặt của mặt trăng, nhiều hơn mức trung bình 64 kg mẫu vật.
mà sứ mệnh apollo thu thập được trong giai đoạn một nghìn chín trăm sáu mươi chín một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Mục tiêu cuối cùng của dự án là xây dựng trạm Artemis trên mặt trăng trước năm 2030.
Một kế hoạch tham vọng có thể tiêu tốn hàng chục tỷ đô la Mỹ và cần được chính phủ và Quốc hội Mỹ chấp thuận.
Các quan chức tài chính thuộc nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Vừa bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ đối với chiến lược tăng cường kiểm soát các đồng tiền kỹ thuật số.
Theo đó, tại cuộc họp với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới.
WB, các quan chức G7 đã thảo luận về các cách thức thích ứng với sự phát triển mạnh mẽ của các đồng tiền kỹ thuật số.
Cũng như nỗ lực của giới chức các nước trong việc ngăn chặn lợi dụng việc thanh toán tiền kỹ thuật số để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Trong khi đó, ECB cũng đang tiến hành tham vấn khả năng lưu hành đồng tiền kỹ thuật số.
Bức họa nổi tiếng nàng Mona Lisa được xem là một trong những báu vật của bảo tàng Louvre tại Pháp.
Và không phải ai cũng có cơ hội để chiêm ngưỡng bức họa ở khoảng cách gần.
Trong vài thập kỷ qua thì chỉ có một vài nhà lãnh đạo hàng đầu thế giới mới được ngắm nhìn cận cảnh bức họa này.
Thế nhưng mà giờ đây, cơ hội có 102 này sẽ đến với các du khách khi đại dịch COVID-19 đã khiến bảo tàng Louvre gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Vì thế, bảo tàng đang tổ chức một cuộc đấu giá đặc biệt để kiếm thêm nguồn thu.
Trước đây, kể cả đã tới bảo tàng Louvre, du khách cũng chỉ được phép ngắm nàng Mona Lisa ở khoảng cách xa vì để bảo vệ bức họa.
Thế nhưng năm nay, một chương trình đấu giá trực tuyến mang tên Đấu giá vì Louvre sẽ được thực hiện.
Để người trả giá cao nhất và may mắn nhất sẽ có cơ hội được ngắm nhìn bức họa nổi tiếng này cận cảnh.
Ngoài ra, người đấu giá cao nhất sẽ còn có cơ hội đi bộ dọc theo tầng thượng của bảo tàng.
Phóng tầm mắt để ngắm nhìn khung cảnh tháp Eiffel và nhà thờ Đức Bà.
Bảo tàng Louvre cũng đang phải trải qua khó khăn giống như các bảo tàng lớn khác trên thế giới.
Năm nay, doanh thu của Louvre giảm tới 80 đến 90 triệu euro.
Vì thế, chúng tôi kỳ vọng lần bán đấu giá này sẽ có thể giúp duy trì hoạt động của bảo tàng.
Mức giá để có cơ hội hiếm hoi chiêm ngưỡng bức họa nàng Mona Lisa dự kiến sẽ từ khoảng 10.000 đến 30.000 euro.
Tương đương từ 280 đến 840 triệu đồng.
Đây được coi là một cơ hội đắt giá vì trong vài thập kỷ qua mới chỉ có một vài nhà lãnh đạo hàng đầu thế giới được ngắm nhìn cận cảnh bức họa này.
Chắc chắn đây là một cơ hội trong mơ.
Đây là cơ hội ngày trước có tiền cũng chẳng thể mua được.
Cái giá của lần đấu giá này chỉ mang tính chỉ số, vì thực chất rất khó có thể định giá được một cơ hội độc đáo như vậy.
Trong chương trình đấu giá trực tuyến này cũng còn nhiều trải nghiệm ngắm cận cảnh các tác phẩm nghệ thuật nổi tiếng thế giới khác.
Dự kiến tổng số tiền đấu giá sẽ có thể lên tới 1 triệu euro.
Mặc dù vậy, số tiền này chẳng thấm là bao với số thiệt hại kinh tế lên tới 90 triệu euro mà bảo tàng Louvre phải trải qua trong mùa dịch năm nay.
Câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.